Tại Trung tâm Hoạt động Thanh thiếu nhi tỉnh Gia Lai, đoàn khối các cơ quan và doanh nghiệp tỉnh phối hợp với Công ty Điện lực Gia Lai.
Khoa huyết học truyền máu Bệnh viện Đa khoa tỉnh Gia Lai đã tổ chức phát động đợt hiến máu tình nguyện năm 2019.
Đây là hoạt động thiết thực nằm trong chương trình công tác đoàn và phong trào thanh niên trong năm 2020.
Với thông điệp mỗi giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại.
Ngay từ sáng sớm, các cán bộ công nhân viên đến từ các công đoàn cơ sở trực thuộc đoàn khối các cơ quan và doanh nghiệp tỉnh Gia Lai.
Đã tập trung đông đủ để tham gia đợt hiến máu tình nguyện năm 2019.
Nhận thức được hoạt động thiện nguyện là thể hiện nghĩa cử cao đẹp trước những người bệnh đang cần sự trợ giúp.
Nên ai cũng vui vẻ, nhiệt tình hưởng ứng đợt hiến máu.
Tôi, Ban Thường vụ Đoàn khối tuyên truyền, vận động, kêu gọi lực lượng đoàn viên thanh niên trong toàn khối tham gia hưởng ứng.
Và cũng được sự hưởng ứng rất nhiệt tình và rất trách nhiệm của đoàn viên thanh niên trong toàn khối.
Để hiến những giọt máu của mình với phương châm một giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại.
Để rồi cứu được những bệnh nhân đang cần đơn vị máu để cuộc sống được hồi sinh.
Đây là hoạt động thiết thực, qua đó góp phần nâng cao ý thức của đoàn viên, thanh niên, người dân.
Về lòng nhân ái, sẻ chia, sẵn sàng hiến những giọt máu hồng cho những bệnh nhân có nhu cầu.
Chương trình đã thu hút sự tham gia của trên 200 cán bộ nhân viên tham gia hiến máu tình nguyện trên địa bàn tỉnh.
Theo thường niên thì sau khi nhận được vận động của Tổng ty Điện lực miền Trung.
Công ty Điện lực Gia Lai cùng với công đoàn công ty phối hợp với đoàn thanh niên đã vận động tới toàn thể cán bộ công nhân viên trong công ty.
Cùng tham gia hiến máu tình nguyện để cứu người.
Đây là một hoạt động thường niên thể hiện tinh thần nhân ái, tinh thần chia sẻ với cộng đồng của cán bộ công nhân viên công ty Điện lực Gia Lai và đây cũng.
Là một hoạt động hết sức ý nghĩa. Để hưởng.

Cái này là một hoạt động rất là thiết thực.
Tôi, cán bộ công nhân viên của công ty điện lực Gia Lai cùng các đoàn thanh niên cũng đã có hưởng ứng.
Bằng cách như là tình nguyện hiến máu để góp phần nhỏ bé của mình cho công tác an sinh xã hội.
Tại chương trình, các tình nguyện viên được bác sĩ tư vấn, khám sức khỏe sàng lọc và xét nghiệm máu, bảo đảm cho quá trình hiến máu diễn ra an toàn.
Kết quả ban tổ chức đã tiếp nhận được 195 đơn vị máu, trong đó công ty điện lực Gia Lai là 80 đơn vị máu.
Được bổ sung vào ngân hàng máu sống Bệnh viện Đa khoa tỉnh Gia Lai.
Thông qua chương trình đã thể hiện được nét đẹp văn hóa của cán bộ công nhân viên ngành điện, góp phần mang lại sự sống cho những bệnh nhân đang cần máu.